Thưa thầy Bá, cho em hỏi là những cái thiết bị đun nước á, thì mình có thể nhìn thấy bằng mắt thường là rỉ sét hay không?
Hoặc là khoảng bao nhiêu lâu thì mình sẽ phải thay cái bình đun nước ạ? Cảm ơn.
Rỉ sét thì dễ nhìn thấy mà, cái màu của nó mà màu nâu nâu xỉn ấy là xuất hiện.
Hoặc là như là cái này giáo sư Thành có nói là cái cặn trắng á.
Nếu ở vùng nào có nước cứng, độ cứng cao thì cái cặn trắng xuất hiện.
Nếu ở vùng nào mà cái sắt nhôm nhiều thì là cái rỉ sét.
Màu nâu xỉn, màu nâu xỉn tức là không sáng sủa gì cả thì dễ phát hiện.
Đấy là nhìn bằng mắt thường được mà.
Còn để mà gọi là loại bỏ nó đấy thì như này tôi nói ấy,
Bạn rất đơn giản là bạn chỉ lấy một.
Cái quả chanh cắt ra rồi là hòa vào nước, ít nước thôi.
Xúc xúc xúc là lấy cái công cái nùi để cái giẻ để lau cho sạch á.
Thì là đánh cái một hồi thì nó ra.
Nhưng mà có những cái tôi chỉ lưu ý là có những cái nồi nhôm.
Mà quá trình sản sinh ra các cái nó mất cái lớp bên ngoài là oxit nhôm.
E là 2O3 rồi.
Thì nó lòi ra, hiện ra cái nhôm.
Là những cái sợi nhôm cái kiểu mà hiện tượng bọc lông tơ trong ấy.
thì là đã độc đấy